Màu vàng rực óng ánh của hoa mai, cúc xen lẫn sắc hồng của hoa đào, sắc đỏ của hoa ly đã tạo ra một bức tranh tuyệt đẹp cho mùa xuân phố núi, thành phố Pleiku, Tây Nguyên.
Dạo một vòng quanh hội chợ hoa xuân trên đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Pleiku, ta như được chìm đắm vào sắc hương của muôn vàn loài hoa đang đua nhau khoe sắc.
Những loài hoa xuân này luôn được các thương lái chăm sóc chú đáo, cẩn thận và được tuyển chọn từ các tỉnh như Phú Yên, Bình Định, Quảng Nam.
Đặc biệt, năm nay hội chợ hoa xuân như bừng sắc hơn bởi vườn cây đào mà ông Hồ Quốc Tế, xã Gia Xuyên, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương mang từ Hải Dương lên phố núi.
Loài hoa tượng trưng cho ngày xuân, cho không khí rộn ràng, rực rỡ đến từ phương Bắc này, đã mang đến cho phố núi một không gian mới, chứa đầy hương sắc đất trời miền Bắc.

Những nụ hoa mai còn đang e.

Bên cạnh những bông hoa mai đang bung mình đón nắng, càng khiến cho cây mai thêm phần đẹp hơn và tràn đầy sức sống.
Xa xa là những đóa hoa cúc đang nở rộ, chan hòa cùng nắng ấm.
Tất cả đã tạo nên một góc trời dợp màu vàng rực rỡ và ấm áp.
Không chỉ thế, những giỏ hoa lan với đủ màu hồng, trắng, tím, vàng cũng đua nhau khoe sắc.
Năm nay, những giỏ hoa nhỏ xinh như hoa tầm xuân, cúc vạn thọ, dạ uyên, hoa hồng với nhiều sắc màu đã làm cho hội chợ hoa Tết thêm phần rực rỡ và lung linh hơn.
Hòa cùng dòng người tấp nập trên các con đường.
Lớn như Nguyễn Tất Thành, Phạm Văn Đồng, những bông hoa lan, hoa mai, hoa cúc cũng đang tranh thủ khoe sắc màu rực rỡ trên phố nhộn nhịp.
Tất cả đã tạo nên một bức tranh lung linh, rực rỡ đầy màu sắc để cùng chào đón một năm mới đầy hứa hẹn.